Chiều nay 17 tháng 12, Hội đồng Doanh nghiệp Nông nghiệp Việt Nam phối hợp với tạp chí Diễn đàn Doanh nghiệp tổ chức diễn đàn.
Phát triển hệ sinh thái hỗ trợ doanh nghiệp nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Dù có nhiều điều kiện thuận lợi nhưng hiện nay phát triển nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao vẫn còn gặp không ít khó khăn.
Cả nước mới chỉ có 46 doanh nghiệp được các cơ quan có thẩm quyền công nhận là doanh nghiệp nông nghiệp công nghệ cao.
Tại diễn đàn, một loạt khó khăn đã được các tổ chức doanh nghiệp nêu ra. Sau nhóm vấn đề khó khăn chính được đề cập là cơ chế chính sách.
Nguồn vốn nhân lực, khoa học công nghệ, quy hoạch đất đai và thị trường tiêu thụ. Trong đó nguồn vốn được xem là rào cản lớn hơn cả.